Cơn bão Kai Tak cũng đang tiến vào Biển Đông với sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Cơn bão này được dự đoán là có diễn biến phức tạp và khó lường.
Vào hồi 7 giờ ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 124,3 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 120,1 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông bắc đảo Palawan của Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.